Chức lao động, hoạt động công đoàn vào chiều ngày 2 tháng 12 tại Hà Nội. Theo ông Hiểu, việc không tăng lương tối thiểu năm 2022 do ảnh hưởng của dịch COVID-19 khiến đời sống đoàn viên lao động khó khăn.
Để duy trì trách nhiệm xã hội, nhiều doanh nghiệp vẫn chăm lo đảm bảo thưởng Tết cho đoàn viên lao động, mặc dù không được như năm trước.
Qua theo dõi của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, khu vực thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam bị ảnh hưởng bởi Covid-19 nặng nề.
Tuy nhiên, sau khi bắt đầu hồi phục và đi vào sản xuất, hầu hết các doanh nghiệp đều ý thức được trách nhiệm quan tâm người lao động lúc khó khăn nhất.
Đó là cách để giảm bớt lo toan và giữ chân người lao động trong bối cảnh khó khăn chung, ông Hiểu cho biết thêm.
Căn cứ thực tế nguồn lực xã hội khó khăn, tích lũy của công đoàn cơ sở hạn chế, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam dự kiến trích kinh phí khoảng 2.400 tỷ để hỗ trợ 8 triệu đoàn viên lao động trong doanh nghiệp với mức 300.000 đồng một người.
Công đoàn cơ sở tiếp tục kêu gọi nguồn lực xã hội để tăng phúc lợi cho người lao động. Nhiều phiên chợ mua hàng đã giảm giá.
Theo báo cáo của Sở Lao động Thương binh và Xã hội Tp Hcm, mức tiền thưởng Tết Dương lịch năm 2020 của người lao động đạt bình quân là 3,4 triệu đồng trên một người, tương đương vào năm 2019.
Còn tiền thưởng Tết Tân Sửu năm 2021 bình quân là 8,8 triệu đồng, giảm 12% so với năm 2020.
Dịch covid mười chín khiến nhiều lĩnh vực ngành nghề khó khăn.
Đến nay chưa thể khôi phục lại, trong đó giao thông là một trong những ngành thiệt hại nặng nề nhất.
Khi các đường bay bị tạm đóng cửa, đường sắt và đường bộ vắng khách khiến người lao động không có việc làm.
Trong khi Tết cận kề, người lao động chỉ mong có việc làm ổn định cuộc sống chứ chưa nghĩ đến thưởng Tết.
Theo chị Nguyễn Thị Thu Hà, tiếp viên hàng không, từ đầu tháng 5 năm 2021 tới nay, do ảnh hưởng của dịch bệnh, chị phải nghỉ việc ở nhà, thỉnh thoảng được xếp lịch bay một chuyến rồi lại phải nghỉ.
Ngoài khoản hỗ trợ ít ỏi của hãng, cuộc sống của gia đình chị dựa hết vào lương văn phòng của chồng và khoản tiền tiết kiệm từ nhiều năm trước.
Những năm trước, dịp Tết, ngoài tiền thưởng chung của hãng, người nào bay xuyên Tết còn được lãnh đạo đơn vị tới thăm, tặng quà.
Thưởng Tết khi đó còn có người được 2 đến 6 tháng thu nhập, mỗi tháng khoảng 15 đến 18 triệu đồng.
Nhưng năm nay không bay nên việc thưởng Tết sẽ giảm nhiều.
Theo chị Hà, do không có việc làm và để đảm bảo cuộc sống.
Nhiều bạn đồng nghiệp của chị đã phải chuyển sang nghề bán hàng online, môi giới bất động sản, bán bảo hiểm.
Do đó, chúng tôi chỉ mong hàng không sớm được khai thác bình thường trở lại, mở cửa quốc tế đón khách du lịch quốc tế để có việc làm và thu nhập.
Không hy vọng gì tới thưởng Tết, chị Hà chia sẻ.
Anh Nguyễn Hoàng Sơn, tiếp viên đường sắt cũng không thể vui nổi khi nói về thu nhập năm nay và Tết sắp tới.
Do những năm gần đây, doanh nghiệp đường sắt đã khó khăn, dịch Covid-19 càng làm cho ngành đó càng khó khăn hơn.
Chưa xảy ra dịch còn được thưởng Tết đến 1-2 tháng lương, từ khi có dịch chỉ gọi là hỗ trợ thêm, không còn thưởng.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cho biết, ảnh hưởng dịch COVID-19 khiến các doanh nghiệp đường sắt vô cùng khó khăn.
Các đơn vị chưa chính thức ban hành kế hoạch chăm lo Tết cho người lao động.
Tổng công ty, các đơn vị thành viên sẽ cố gắng huy động các quỹ phúc lợi để có một phần quà hỗ trợ thêm cho người lao động sau một năm làm việc vất vả.
Đây không hẳn là thưởng Tết nhưng cũng mong có thể động viên người lao động yên tâm công tác.
Gắn bó cùng đơn vị vượt khó, đảm bảo nhân lực phục vụ khách đi lại dịp Tết an toàn, thuận lợi.
Theo thống kê, năm 2020, đơn vị này lỗ trên 1.324 tỷ đồng.
Năm 2021, doanh thu tiếp tục giảm sâu, dự kiến cả năm lỗ thêm hơn 1.000 tỷ đồng, với hơn 5.500 người lao động phải tạm ngừng việc, nghỉ việc không lương.
Trong khi đó, theo bà Phùng Thị Lý Hà, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Hà Nội Harako.
Hiện đơn vị đang tập trung quan tâm đến việc làm và đời sống cho người lao động chứ chưa tính được việc thưởng.
tổng giám đốc công ty cổ phần vân tải đường sắt hà nội harako
Hiện đơn vị chưa nhận thông tin về kế hoạch hoạt động thưởng Tết của công ty. Phía đoàn tiếp viên đang tính toán sử dụng các quỹ phúc lợi, công đoàn của đơn vị để Tết có túi quà động viên người lao động sau một năm khó khăn. Theo trưởng đoàn.

trong khi đó theo bà phùng thì lý hà phó tổng giám đốc công ty cổ phần vân tải đường sắt hà nội harako